Được tin cựu Tổng thống Pháp Valéry Giscard d'Estaing vừa qua đời.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện chia buồn đến Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện chia buồn đến Thủ tướng Jean Castex.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện chia buồn.
Đến Bộ trưởng Ngoại giao và châu Âu Jean-Yves Le Drian.